Tại Bình Dương đã diễn ra lễ ký kết biên bản ghi nhớ giữa Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Với trường Đại học Kyungsung của Hàn Quốc và công ty cổ phần Sông Hồng Vina.
về phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Theo đó, mỗi năm hai công chức tỉnh Bình Dương sẽ được tài trợ học bổng toàn phần.
Bao gồm các học phí, chi phí ký túc xá theo học chương trình đào tạo thạc sĩ quản trị kinh doanh.
Tại trường Đại học Kyung Sung, đồng thời hỗ trợ chi phí đào tạo tiếng Hàn.
Trong 6 tháng tại Trung tâm Ngôn ngữ Hàn Quốc.
Việc ký kết biên bản ghi nhớ này sẽ tạo điều kiện giúp Bình Dương tiếp tục phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Phục vụ cho mục tiêu xây dựng và phát triển tỉnh Bình Dương trong thời gian tới.